Ngày 10 tháng 2, hàng vạn người dân đã quay trở lại thành phố Hồ Chí Minh sau đợt nghỉ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Khiến giao thông các khu vực cửa ngõ vào thành phố trở nên đông đúc.
Tuy nhiên, nhìn chung không xảy ra tình trạng ùn tắc kéo dài.
Tại các khu vực cửa ngõ phía Đông và phía Tây, ngay đầu giờ chiều ghi nhận lượng phương tiện đông đúc đổ về thành phố.
Một số trục đường xảy ra ùn ứ cục bộ, di chuyển khó khăn.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt, công an Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai nhiều tổ công tác điều tiết.
Tại các giao lộ, điểm nóng có nguy cơ ùn tắc giao thông như cầu Bình Điền, bến xe miền Tây, bến xe miền Đông. Đơn vị đã dự báo được tình hình sau kỳ nghỉ Tết thì người dân sẽ trở về thành phố làm việc, thì mật độ giao thông sẽ tăng cao và diễn biến phức tạp. Đơn vị đã lên kế hoạch bố trí lực lượng.
Tại các điểm nóng là có nguy cơ gây ùn tắc giao thông tại các khu vực bến xe miền Tây, khu vực cầu Bình Điền và bố trí các tổ tuần tra kiểm soát, tăng cường tuần tra kiểm soát.
Để phát hiện và xử lý các trường hợp vi phạm để đảm bảo trật tự an toàn giao thông được thông suốt an toàn.
Đảm bảo cho người dân trở về thành phố để làm việc sau kỳ nghỉ Tết kéo dài.
Người tham gia giao thông khi tham gia giao thông đến khu vực cửa ngõ phía Tây vào trung tâm thành phố.
Thì phải chấp hành theo.
Biển báo hiệu giao thông và sự điều tiết hướng dẫn của lực lượng cảnh sát giao thông.
Nếu khu vực này có xảy ra ùn tắc giao thông thì người dân nên là chú ý theo cái sự hướng dẫn chỉ dẫn của lực lượng cảnh sát giao thông tại khu vực này.
Ghi nhận hết ngày mùng 6 Tết, tình trạng ùn tắc chỉ xảy ra tại các tuyến đường cửa ngõ dẫn về thành phố Hồ Chí Minh như Long An, Đồng Nai.
Riêng khu vực nội thành, các phương tiện di chuyển khá thuận lợi do có sự hướng dẫn điều tiết kịp thời của lực lượng chức năng.
Bên cạnh đó, nhiều trường hợp vi phạm các lỗi như đi không đúng làn đường, chở quá số người quy định, dừng đỗ trái phép đã bị lực lượng chức năng xử lý nghiêm.